Thưa quý vị, sử dụng xe ô tô điện là chủ trương được nhiều quốc gia trên thế giới thực hiện.
Vì vậy, nhiều nước thì đã xây dựng và thực thi các chính sách ưu đãi, hỗ trợ cho việc thúc đẩy.
Và sản xuất sử dụng các loại xe thân thiện với môi trường.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó khi mới đây với hàng loạt những ưu đãi thuế.
Phí cho xe điện được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện cho người dân sở hữu ô tô điện với giá phù hợp.
Vậy thì những chính sách đó có thể tạo ra những bước chuyển lớn để đưa xe điện phủ sóng.
Trên thị trường ô tô và vượt mặt xe xăng trong những năm tới hay là không?
Nội dung này sẽ có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 3 năm 2022 đến ngày 28 tháng 2 năm 2027.
Thuế tiêu thụ đặc biệt với xe điện chạy pin dưới 9 chỗ chỉ còn 3%.
Ô tô điện chạy pin 10 mười sáu chỗ từ 10% xuống còn 2%.
Ô tô điện chạy pin 16 đến 24 chỗ từ 5% xuống còn 1%.
Và ô tô vừa chở người, hàng từ 10% xuống còn 2%.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2027, thuế tiêu thụ đặc biệt đối với các loại xe điện.
Sẽ có sự điều chỉnh tăng từ 3 đến 5.
Cùng với đó, từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, khách hàng mua ô tô điện chạy pin.
Được hoàn toàn miễn lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu 0%.
Trong vòng 2 năm tiếp theo, nộp lệ phí trước bạ lần đầu với mức thu bằng 50% mức thu.
Đối với ô tô chạy xăng dầu có cùng chỗ ngồi.
Có thể thấy là trong từ 3 cho tới 5 năm tới đây, với hai chính sách miễn giảm lệ phí trước bạ.
Và giảm thuế tiêu thụ đặc biệt của chính phủ thì giá xe và chi phí lăn bánh đối với xe điện đều giảm.
Và vậy điều này thì sẽ tạo ra những cú hích như thế nào?
Khi chuyển đổi thói quen của người tiêu dùng từ xe xăng sang ô tô chạy điện.
Và việc triển khai chính sách ưu đãi thì sẽ có thu hút được các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Tại Việt Nam sản xuất xe điện chạy pin sử dụng trong nước và xuất khẩu.
Cùng phân tích.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia kinh tế cùng biên tập viên Mai Anh.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tham dự chương trình Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, sau nhiều năm thiếu các chính sách cụ thể dành cho ô tô điện.
Thì là từ mùng 1 tháng 3 năm nay thì là nhà nước cũng như là chính phủ.
Đã đưa ra rất nhiều những thuế cũng như là những ưu đãi.
Đối với lại là dòng xe ô tô điện.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về thời điểm hiện nay?
Khi chúng ta đưa ra nhiều những chính sách ưu đãi như vậy ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là cái việc mà ưu đãi cho các cái loại xe xanh.
Không phát thải hoặc là phát thải ít ấy.
Trở thành một trong những cái yêu cầu mà các quốc gia trên thế giới.
Đã thực thi từ nhiều năm nay.
Thì cái việc mà chúng ta đưa ra cái ưu tiên, ưu đãi.
Về các cái chính sách thuế phí đối với.
Cái xe điện trở thành một trong những cái việc làm cần thiết.
Và nó cũng phù hợp với cái điều kiện và cái tình hình trước mắt.
Vâng, vậy ông đánh giá như thế nào về cái lộ trình mà chúng ta đưa ra?
Đối với lại là việc mà giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Cũng như là miễn phí cái thuế, cái lệ phí trước bạ đầu tiên ạ.
Trước hết chúng ta thấy rằng là cái việc mà giảm thuế 5 năm.
Đối với cái thuế tiêu thụ đặc biệt về các cái mức thấp và.
Giảm 2 năm đối với cái lệ phí trước bạ.
Là một trong những cái việc làm cần thiết.
Tất nhiên với cái mức ưu đãi như vậy chúng tôi cho rằng là.
Nó tương đối ngắn và cái mức nó cũng là tương đối thấp.
So với các cái ưu đãi mà các quốc gia xung quanh chúng ta.
Đã có các cái ưu đãi đối với cái xe ô tô điện.
Vậy thì dưới góc độ nhìn nhận của ông thì ông đánh giá như thế nào về là thị trường ô tô điện hiện nay khi?

Vẫn chưa thực sự là phong phú tại Việt Nam.
Thậm chí là một số cái hãng xe lớn thì họ vẫn chưa có.
Lộ trình mà đưa những sản phẩm đến tận tay người tiêu dùng.
Vậy thì theo ông, vấn đề đặt ra ở đây là gì?
Trước hết chúng ta thấy rằng là để mà có được.
Cái việc thâm nhập vào một cái thị trường nào đó với một cái sản phẩm mới như là ô tô điện.
Thì đây là một cái vấn đề mà nó đòi hỏi.
Không chỉ là thời gian mà nó có cái yêu cầu về mặt tài chính.
Cũng như là cái yêu cầu về mặt công suất đầu tư và cái hệ thống mạng lưới.
Cái việc mà chúng ta đang gần như trắng các cái cơ sở hạ tầng.
Phục vụ cho cái việc phát triển ô tô điện.
Cho nên cái việc mà ưu tiên ưu đãi của chúng ta ấy, nó cũng rất quan trọng.
Nhưng chúng ta cũng phải nói rằng để đầu tư được cái cơ sở hạ tầng này.
Nó cũng là một vấn đề rất lớn.
Mà có lẽ nhà nước phải tiếp tục hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp.
Kể cả các doanh nghiệp trong nước lẫn các cái doanh nghiệp sản xuất ô tô nước ngoài.
Khi mà họ mong muốn thâm nhập vào Việt Nam.
Để từ đó chúng ta có thể xây dựng được một cái cơ sở hạ tầng vật chất kỹ thuật.
Cũng như cái mảng lưới đáp ứng các yêu cầu của cái việc phát triển ô tô điện ở Việt Nam.
Thì lúc đó các cái hãng người ta mới dễ dàng thâm nhập vào.
Còn bây giờ rõ ràng là chúng ta thấy rằng để mà xây dựng được một cái trạm sạc chẳng hạn.
Nó là một cái vấn đề rất lớn.
Và chúng tôi cũng đã nhiều lần nói rằng là thực tế để mà xây dựng được cái mạng lưới.
Các cái trạm sạc ở các cái địa phương, các cái vùng miền ấy.
Nó cũng là một cái bài toán nó rất nan giải.
Và rõ ràng là việc xây dựng các trạm sạc nó trở thành một cái vấn đề mà không chỉ là về kinh phí.
Nó còn đòi hỏi về đất đai, hạ tầng.
Cũng như là nó đòi hỏi về cái mạng lưới.
Để mà từ đó có được cái hệ thống liên kết với nhau.
Đáp ứng cái yêu cầu của những cái người đi xe ô tô điện.
Và đáp ứng cái yêu cầu phát triển của cái thị trường.
Bên cạnh việc của chúng ta có những cái chính sách ưu đãi.
Thì rõ ràng đi kèm theo đó là những cái điều kiện liên quan đến.
Ví dụ như ông vừa phân tích là cơ sở hạ tầng hay là nguồn lực để chúng ta phát triển ô tô điện.
Vậy thì cụ thể hơn đối với lại các doanh nghiệp thì theo ông chúng ta cần phải có những cái chính sách như thế nào?
Để khuyến khích thêm nhiều.
Ví dụ như là các doanh nghiệp tham gia vào cái thị trường mà sản xuất ô tô điện này ạ?
Chúng ta có thể có các cái ưu đãi về đất đai, về cơ sở hạ tầng.
Và thậm chí chính phủ phải có cái quy hoạch và dành ra những cái mặt bằng thuận lợi.
Đáp ứng cái yêu cầu của cái sự phát triển của cái ô tô điện này.
Để từ đó họ có thể xây dựng được các cái doanh nghiệp sản xuất các cái bộ chữ điện.
Cho cái ô tô điện.
Và có được các cái trạm sạc một cách hợp lý.
Nó phải như là các cái cây xăng mà chúng ta đi đâu cũng có thể nhìn thấy được.
Thì có như vậy nó mới thuận lợi cho cái việc phát triển ô tô điện.
Và cái người đi xe điện người ta mới cảm thấy rằng là phải sẵn sàng.
Người ta mua cái xe, người ta yên tâm đi bất kỳ chỗ nào cũng có thể nạp được điện.
Cũng có thể đổi được ắc quy hay cái bộ sạc trữ điện, vân vân.
Và như vậy là nó phải rất thuận lợi.
Nhưng đồng thời chúng tôi cũng nói rằng.
Nó cũng đòi hỏi chúng ta phải có những cái ưu tiên ưu đãi khác nữa.
Cho những cái doanh nghiệp phục vụ cho các cái việc phát triển cơ sở hạ tầng của cái ngành xe điện này.
Thì lúc đó chúng ta mới huy động được cái nguồn lực của các doanh nghiệp trong nước.
Cũng như doanh nghiệp nước ngoài vào cái việc xây dựng cơ sở hạ tầng.
Vào cái việc phát triển các cái doanh nghiệp sản xuất các cái ô tô điện.
Ngoài cái việc như hiện nay là chúng ta đang giảm thuế tiêu thụ đặc biệt hay lệ phí trước bạ thì.
Người dân cũng đã được hưởng lợi rồi.
Nhưng mà để tạo ra một xu thế kích cầu người tiêu dùng chuyển đổi thói quen.
Thì theo ông chúng ta cần phải có những cái cơ chế hoặc là những cái chính sách.
Ưu đãi hơn như thế nào đối với lại người tiêu dùng ạ?
Ở nhiều quốc gia đó thì thậm chí họ sẵn sàng tài trợ cho các cái nhà sản xuất hoặc là cái người mua đó.
Để từ đó khi mà cái người mua đến mua một cái xe ô tô.
Thì lập tức họ đã được giảm trừ so với cái giá bán của nhà sản xuất bao nhiêu.
Và đồng thời nó có rất nhiều những cái ưu tiên khác trong xã hội.
Như là ưu tiên về cái điểm đỗ, ưu tiên về thời gian đỗ, ưu tiên về cái thời gian hoạt động.
Cũng như ưu tiên đi vào các cái khu vực mà giới hạn.
Và như thế thì rõ ràng nó có rất nhiều những cái ưu tiên mà người đi xe điện.
Người ta tự nhiên người ta cảm thấy rằng là nếu mình mua cái xe điện.
Thì mình sẽ thuận lợi hơn rất nhiều so với đi một cái xe xăng.
Thì họ sẽ tự nhiên thôi.
Về mặt kinh tế.
Họ sẽ tìm đến.
Nhưng đối với những cái người dân, khi mà chúng ta đã có cái tuyên truyền giáo dục.
Về cái bảo vệ môi trường, về cái yêu cầu sống xanh, sống sạch, sống hòa hợp với thiên nhiên.
Từ đó nâng cao cái nhận thức xã hội.
Để mà bản thân mỗi người dân cũng như các cái cơ quan quản lý.
Đều thấy rằng cái việc sử dụng xe điện là một cái điều phù hợp.
Lúc đó cái việc sử dụng xe điện nó sẽ trở thành một trào lưu.
Và chúng ta có thể loại cái xe xăng ra khỏi.
Cái môi trường một cách nhanh chóng.
Rõ ràng là chúng ta cùng hy vọng là với những cơ chế chính sách.
Đang được tạo ra về thuế ưu đãi hoặc là các chính sách về miễn giảm.
Thì thị trường ô tô điện Việt Nam sẽ có một bước tiến trong thời gian tới.
một lần nữa xin cảm ơn ông đã cùng đồng hành với vấn đề và chính sách ngày hôm nay
xin cảm ơn